Để giảm thiểu tình trạng ngập úng, bảo đảm an toàn giao thông trong tình hình thời tiết mưa lớn sắp đến.
Thành phố Đà Nẵng đề nghị Ủy ban nhân dân các quận huyện chủ đầu tư, đơn vị điều hành dự án chuẩn bị phương án ứng phó với mưa bão.
Theo đó, Sở Xây dựng yêu cầu các đơn vị thực hiện giải pháp thoát nước tạm theo phân cấp quản lý.
Đặc biệt lưu ý tại các khu dân cư hiện đang chỉnh trang.
Các tuyến đường khu vực trung tâm thành phố bị ngập úng cục bộ hoặc có khả năng bị ngập úng nhằm bảo đảm thoát nước.
Công ty thoát nước và xử lý nước thải ra soát tình trạng máy bơm tại các trạm.
Chuẩn bị máy bơm công suất lớn thực hiện phương án bơm nước kịp thời, không để xảy ra tình trạng ngập úng cục bộ kéo dài.
Đối với công ty quản lý vận hành điện chiếu sáng công cộng, yêu cầu đơn vị thực hiện thay thế trụ điện chiếu sáng.
Ở các khu vực tuyến đường có nguy cơ ngã đổ, bảo đảm cho người, công trình và phương tiện giao thông, không để xảy ra sự cố mất an toàn điện.